Hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC lần thứ 30.
Đã khai mạc tại San Francisco của Mỹ vào ngày 16 tháng 11 theo giờ địa phương.
Hội nghị nằm trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC 2023 đang diễn ra tại thành phố cùng tên.
Tổng thống Mỹ khẳng định 21 nền kinh tế APEC đóng góp hơn 60% GDP toàn cầu.
Và khu vực châu Á-Thái Bình Dương sẽ là nhân tố đóng góp lớn nhất cho tăng trưởng toàn cầu trong hơn 30 năm tới.
Vì vậy, tầm nhìn mà các doanh nghiệp theo đuổi về tương lai khu vực sẽ vượt xa khỏi phạm vi khu vực.
Tổng thống Joe Biden nhấn mạnh, Washington và các đối tác ở khu vực Thái Bình Dương.
Mang đến cho các doanh nghiệp một lựa chọn tốt hơn Trung Quốc khi khẳng định Mỹ sẽ giảm rủi ro và đa dạng hóa.
Tuy nhiên, cũng không tách rời Trung Quốc.
Thông điệp của tôi ngày hôm nay với lãnh đạo chính phủ.
Vào doanh nghiệp.
Đó là các bạn có thể tin tưởng vào Mỹ.
Chúng tôi đưa ra cam kết của mình và đang đẩy mạnh tiến trình thực hiện cam kết.
Chúng tôi sẽ sớm trở thành đối tác mạnh mẽ, vững bền của các bạn.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực cùng nhau để thực hiện hóa một khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Tự do, rộng mở, thịnh vượng, an toàn, vững mạnh và kết nối.
Trong một diễn biến liên quan, các nước tham gia khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
IPEF do Mỹ dẫn đầu.
Cùng ngày đã thông báo về thỏa thuận dựa trên hai trụ cột của sáng kiến này.
Bao gồm hợp tác về năng lượng sạch và các biện pháp chống tham nhũng.
Các bộ trưởng đến từ 14 quốc gia thành viên IPEF cũng chính thức ký văn kiện.
Đã thống nhất trước đó về trụ cột thứ ba, bao gồm khả năng phục hồi chuỗi cung ứng.
Liên quan đến tình hình xung đột tại dải Gaza.
Israel đã thông báo cho người dân ở khu vực phía đông thành phố Khan Yunis.
Ở phía nam dải Gaza cần đi sơ tán.
Đến những nơi trú ẩn an toàn.
Lời kêu gọi sơ tán được cho là để chuẩn bị tiến hành các hoạt động quân sự tại khu vực.
Quân đội Israel phát đi thông báo trên bằng cách điều máy bay thả tờ rơi xuống khu vực.
từ đêm mười năm tháng mười một đến dạng sáng ngày mười sáu tháng mười một
Những tờ rơi có nội dung đề nghị người dân cần đi sơ tán ngay lập tức.
Kể từ sau khi xảy ra xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel hôm 7 tháng 10.
Thành phố Khan Yunis là nơi trú ẩn của hàng chục nghìn người dân.
Vốn sơ tán từ phía bắc giải Gaza.
Ngoài tình trạng sinh sống quá tải ở những nơi trú ẩn tạm thời như trường học và lều trại.
Những người dân ở thành phố này đang thiếu thốn nhu yếu phẩm cần thiết.
Ngày 16 tháng 11, quân đội Israel cho biết đã nắm quyền kiểm soát hoạt động của cảng Gaza gần thành phố Gaza.
Đây là cơ sở hạ tầng quan trọng ở dải Gaza.
Phong trào Hồi giáo Hamas trước đó kiểm soát cảng này.
Trong khi đó, giám đốc chương trình cứu trợ Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine.
Philippe Lazzarini cho biết, cơ quan của ông nơi hỗ trợ.
ở giải gaza
800.000 người di tản ở giải Gaza, có nguy cơ buộc phải đình chỉ hoàn toàn hoạt động vì thiếu nhiên liệu.
Trong những tuần qua, UNRWA đã nhiều lần đề nghị được tiếp cận nhiên liệu.
Song yêu cầu này vẫn chưa được giải quyết.
Vì thiếu nhiên liệu, các xe tải của UNRWA không thể qua khu vực phía nam.
Nơi có nhiều người dân đang chờ hàng cứu trợ.
Trong một diễn biến liên quan khác, Pantene và Jaguar.
Hai nhà cung cấp dịch vụ viễn thông lớn nhất ở dải Gaza.
Cùng ngày thông báo tất cả các dịch vụ viễn thông tại khu vực đông dân cư đã ngừng hoạt động.
Vì mọi nguồn năng lượng đều đã cạn kiệt.
Trong khi đó, ngày 16 tháng 11, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc.
OCHA đã công bố kế hoạch gồm 10 điểm nhằm kiềm chế tình trạng đổ máu.
Và tránh một thảm họa nhân đạo tại Gaza.
Kế hoạch tập trung vào việc mở rộng các hoạt động cứu trợ ở Gaza.
Đồng thời nhắc lại lời kêu gọi ngừng bắn nhân đạo và trả tự do cho các con tin bị bắt giữ.
Sáng kiến 10 điểm của OCHA cũng đề xuất mở thêm các cửa khẩu vào Gaza.
Bên cạnh cửa khẩu Rafah từ Ai Cập và cho phép các nhà thầu tư nhân tham gia kế hoạch này.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ hôm qua đã chỉ hoãn cuộc bỏ phiếu về việc phê chuẩn Thụy Điển.
Gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Hiện Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary là hai quốc gia thành viên còn lại của NATO.
Chưa phê chuẩn việc Thụy Điển gia nhập tổ chức này.
Phát biểu sau nhiều giờ thảo luận.
Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ, ông Fuat Oktay cho biết.
Ủy ban này sẽ thao đổi thêm về vấn đề Thụy Điển gia nhập NATO tại cuộc họp vào tuần tới.
Tuy nhiên, ông Oktay chưa nhấn định lịch trình cụ thể cho cuộc thảo luận này.
Theo ông Oktay, Ủy ban có thể thông qua dự luật Thụy Điển gia nhập NATO với đa số phiếu.
Trong trường hợp cần thiết và phù hợp với quy định của Quốc hội.
Ủy ban có thể mời đại sứ Thụy Điển tại Thổ Nhĩ Kỳ trình bày ngắn gọn.
Trước Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ về việc gia nhập NATO.
Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã chính thức trình lên quốc hội nước này hồ sơ của Thụy Điển xin gia nhập NATO.
Tuy nhiên, cho đến nay, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ vẫn chưa thông báo thời gian tiến hành bỏ phiếu cụ thể về vấn đề trên.
Phần Lan sẽ đóng 4 trong số 9 cửa khẩu biên giới với Nga từ ngày 18 tháng 11 đến ngày 24 tháng 2 năm 2024.
Nhằm ngăn dòng người xin tị nạn đổ vào quốc gia Bắc Âu này.
Cơ quan hải quan Phần Lan cho biết việc vận chuyển hàng hóa bằng đường bộ giữa Phần Lan.
Và Nga sẽ gần như ngừng hoạt động, ngoại trừ các tuyến tàu chở hàng sẽ tiếp tục đi qua trạm kiểm soát đường sắt Vainikkala.
Chính quyền Phần Lan gần đây đã thắt chặt một cách có hệ thống kiểm soát qua biên giới với Nga.
Để ngăn dòng người tị nạn không được kiểm soát từ Somali, Yemen, Syria và các quốc gia khác đến từ Nga và xin tị nạn.
Đối với người Nga, việc không thể vào Phần Lan có thể dẫn đến việc tịch thu bất động sản trên diện rộng.
Bởi chính phủ Phần Lan có kế hoạch cho phép tịch thu tài sản từ những chủ sở hữu không thể liên lạc được.
hoặc chậm thanh toán với thời hạn đến năm hai nghìn hai mươi
Ngoài ra, người Nga cũng không thể thanh toán hóa đơn và thuế sau khi thắt chặt hạn chế nhập cảnh do các ngân hàng Nga bị áp lệnh trừng phạt.
Thủ tướng Tây Ban Nha ông Pedro Sánchez đã tái đắc cử nhiệm kỳ mới sau khi nhận được 179 phiếu thuận và 171 phiếu chống.
Không có phiếu trắng trong cuộc bỏ phiếu vào ngày 16 tháng 11 tại Quốc hội.
Kết quả bỏ phiếu này đã chấm dứt tình trạng bế tắc kéo dài sau cuộc tổng tuyển cử bất phân thắng bại vào tháng.
7 vừa qua. Đảng Công nhân Xã hội Tây Ban Nha của ông Sanchez đã đạt được các thỏa thuận riêng với một số đảng trong khu vực để giành được sự ủng hộ của họ, bao gồm cả dự luật gây tranh cãi về ân xá cho những người ly khai ở vùng Catalonia. Trong khi đó, Đảng Nhân dân Bảo thủ dù nhận được nhiều ghế nhất trong cuộc tổng tuyển cử tháng 7 nhưng không đủ đa số. Lãnh đạo đảng này, ông Alberto Núñez Feijóo, đã không tìm kiếm được sự ủng hộ của các đảng.
không có phiếu trắng trong cuộc bỏ phiếu vào ngày mười sáu tháng mười một tại quốc hội